1979 do Đào Văn Dũng, sinh năm 1981 ở huyện Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa điều khiển, có dấu hiệu chở hàng quá khổ, không chằng buộc hàng hóa nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra. Tuy nhiên, Dũng không chấp hành mà cố tình đi chậm lại và đâm vào Thượng úy Nguyễn Hoàng Nhân.
Sau đó tiếp tục lái xe đẩy Thượng úy Nhân đi khoảng 150 mét khiến anh này bị thương.
Thượng úy Nhân tiếp tục yêu cầu lái xe tấp vào lề đường nhưng Dũng lại dừng xe giữa đường và cố thủ trên xe gây ùn tắc giao thông.
Sau khi được tổ công tác và công an thị xã Hoàng Mai vận động thuyết phục, Đào Văn Dũng mới xuống làm nhiệm vụ nhưng vẫn không chấp hành yêu cầu kiểm tra.
Cũng tại Nghệ An vào ngày 13 tháng 2, Công an thị xã Hoàng Mai làm nhiệm vụ kiểm tra, kiểm soát và xử lý vi phạm nồng độ cồn trên tuyến quốc lộ 1A.
Thì phát hiện Nguyễn Đức Đoàn, sinh năm 2004, trú tại phường Quỳnh Phương, thị xã Hoàng Mai, điều khiển mô tô 37L1 81100 di chuyển theo hướng Vinh, Hà Nội, không đội mũ bảo hiểm nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, Đoàn không chấp hành mà cố tình điều khiển mô tô vượt qua tổ công tác và đâm vào đại úy Cao Tuấn Anh, sau đó thì bỏ chạy.
Đại úy Tuấn Anh bị thương. Tổ công tác đã nhanh chóng khống chế và đưa Đoàn về trụ sở công an phường Quỳnh Thiện để làm việc.
Kết quả kiểm tra cho thấy Đoàn có nồng độ cồn trong khí thở là 0,085 mg trên 1 lít khí thở, không có giấy phép lái xe và không mang theo giấy tờ xe.
Công an thị xã Hoàng Mai đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Nguyễn Đức Đoàn về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sau khi củng cố hồ sơ, tài liệu liên quan, Công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Đức Đoàn và Đào Văn Dũng cùng về tội chống người thi hành công vụ.
Không chỉ các vụ chống người thi hành công vụ, gần đây trên địa bàn cả nước cũng liên tiếp xảy ra những vụ va chạm giao thông dẫn đến cự cãi, thậm chí xô xát, gây xôn xao trong cộng đồng.
Những người trong cuộc sau đó không chỉ thiệt thân mà còn vướng vòng lao lý, tất cả chỉ vì một phút nóng nảy và mất kiểm soát của mình.
Như tin đã đưa, 23 giờ đêm ngày 5 tháng 3, một chiếc ô tô Kia Seltos mang biển kiểm soát 30H 119XX do chị LHT, 36 tuổi cầm lái, va chạm với xe máy 30Z 568XX do anh NVA, 25 tuổi điều khiển trên phố Trần Cung, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Thay vì nói một câu xin lỗi rồi vui vẻ bỏ qua cho nhau.
Thì hai chủ xe lại xảy ra cãi vã, mắng chửi nhau rất to, gây ồn ào cả một góc phố lúc nửa đêm.
Thậm chí một TikToker còn phát trực tiếp trên mạng xã hội, thu hút hàng trăm người theo dõi sự việc.
Đáng nói khi được can ngăn, nữ tài xế còn lớn tiếng xưng mình là cháu gái của Bộ trưởng Bộ Công an.
Đội Cảnh sát Giao thông số 6, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội sau đó đã đến hiện trường.
Đo nồng độ cồn đối với chị T và cho kết quả vượt khung lên tới mức 0,573 mg trên một lít khí thở.
Với vi phạm này, chị T sẽ bị xử phạt từ 30 đến 40 triệu đồng, tước giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng và tạm giữ xe.
Những người theo dõi vụ việc cho rằng yếu tố kích hoạt sự nói năng bạt mạng của nữ tài xế là do có men rượu trong người.
Cộng với động thái gõ cửa vặn hỏi của tài xế xe máy.
Trước đó không lâu, vào chiều ngày 25 tháng 2, một vụ xô xát khác cũng xảy ra giữa hai người đàn ông đi xe Honda SH.
Tại đường vành đai 2 trên cao cấm xe máy và hai người đi trên ô tô.
Nhãn hiệu VinFast Fadil cũng được chia sẻ nhiều trong cộng đồng.
Thời điểm trên, chị TA, 28 tuổi, ở quận Long Biên, Hà Nội, đi ô tô, bất ngờ bị nam tài xế Trần Văn Hiệp lái xe máy Honda SH.
chở theo người bạn tên Trịnh Thịnh lạng lách tạt đầu.
Hai người này đã đập vào xe của chị TA rồi chửi bới vì cho rằng chị này quay phim mình.
Lúc này, một chiếc xe VinFast Fadil vượt lên, Hiệp và Thịnh tiếp tục di chuyển trên đường vành đai 2.
Chặn đầu chiếc ô tô này và giật cửa, gây gổ vì cho rằng hai người đàn ông đi trên xe.
Đã chỉ trỏ mình, không kiềm chế được trước hành vi của Hiệp và Thịnh.
Hai người đàn ông trên xe đã nhảy xuống, đấm và đá tài xế xe máy.
Hành vi đánh nhau này được cộng đồng mạng cổ súy.
Hành vi đánh nhau này nhanh chóng được ghi lại và phát tán trên mạng.
Sự việc được chính chị TA ghi lại bằng điện thoại.
Hai đối tượng đi xe máy sau đó cũng bị công an triệu tập và tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vi phạm.
Trước đó, ngày 4 tháng 3, tại khu vực thung lũng Hoa Hồ Tây thuộc quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, một vụ xô xát khác cũng xảy ra, nhưng lại để lại hậu quả vô cùng thương tâm.
Anh LXT, 44 tuổi, điều khiển xe ô tô taxi va chạm với xe máy do Trần Duy Quang điều khiển, chở bạn gái phía sau.
Hai bên sau đó đã xảy ra tranh cãi gay gắt. Đỉnh điểm, anh T mở cốp xe lấy ra một vật dài khoảng 40 cm đuổi đánh anh Quang.
Quang giơ tay lên đỡ và đấm thẳng vào mặt rồi cầm mũ bảo hiểm.
Đập nhiều lần vào đầu T trước khi rời đi.
Rất không may, hành động đáp trả này của Quang đã khiến anh T chấn thương sọ não, dẫn đến tử vong.
Trần Duy Quang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ bắt tạm giam và khởi tố hình sự về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người theo điều 134 Bộ luật hình sự.
Có thể thấy chỉ từ những nguyên nhân ban đầu là những lời nhắc nhở hoặc va chạm rất nhỏ trên đường mà nhiều lái xe mất kiểm soát, sẵn sàng ăn miếng trả miếng.
Thậm chí xông vào hành hung đối phương một cách không thương tiếc.
Từ va chạm nhỏ biến thành cuộc ẩu đả giữa đường phố. Từ người đúng cũng có thể trở thành người làm sai khi phản ứng vượt quá giới hạn của pháp luật cho phép.
Nhiều người chứng kiến những sự việc như vậy cho rằng khi va chạm giao thông thì ai cũng cho rằng mình đúng.
Đa số không xử lý tình huống dựa trên những căn cứ pháp lý và cách hành xử văn minh mà chỉ thích dùng võ mồm để cự cãi.
Thể hiện cái tôi. Đôi khi sự nóng nảy bị đẩy lên chỉ vì những lời nói, hành động khiếm nhã ban đầu của một trong hai bên.
Ở góc độ tâm lý học, đó là biểu hiện của sự thiếu kiểm soát cảm xúc và hành vi, chưa có kỹ năng xử lý tình huống.
Còn dưới góc độ về nhận thức, có thể những người trong cuộc còn thiếu về kỹ năng ứng xử, chuẩn mực đạo đức và đặc biệt là nhận thức về pháp luật chưa đầy đủ.
Tất cả những điều này dẫn đến những thái độ và hành vi đi quá xa.
Cũng phải nói thêm, nhiều nhân vật chính của những cuộc cãi vã, xô xát kể trên đã lái xe ra đường trong tình trạng say xỉn, có men rượu trong người.
Có thể rượu bia cũng làm cho họ bị kích thích và phần nào trở thành một con người khác, cục cằn và dễ nổi nóng hơn.
Các chuyên gia cho rằng khi không may va chạm giao thông, mỗi người cần bớt thể hiện cái tôi đi một chút, ứng xử đúng mực và văn minh thì mọi chuyện sẽ êm đẹp.
Ngược lại, nếu mang sự nóng nảy, mất kiểm soát ra đường thì sớm muộn gì cũng gây hậu quả nặng nề cho cá nhân, gia đình và xã hội.
Ếch chết tại miệng, họa từ miệng mà ra. Hy vọng rằng khi lái xe ra đường, mỗi người đều bớt thể hiện cái tôi của mình đi một chút.
Và cư xử văn minh hơn thì sẽ không còn những sự việc đáng tiếc như trên xảy ra.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Quý vị đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất được cập nhật liên tục theo thời gian thực.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.